Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Ban chỉ đạo 389 các bộ ngành địa phương tăng cường đẩy mạnh công tác kiểm tra.
Xử lý nghiêm các vụ việc và vụ án buôn lậu, gian lận thương mại, nhất là tình trạng buôn lậu thuốc lá.
Trước đó, theo phản ánh của Hiệp hội Thuốc lá Việt Nam thì giai đoạn
Bình quân tiêu thụ thuốc lá nhập lậu lên đến hơn 700 triệu đồng mỗi năm và có năm thì chiếm tới 25% thị trường.
Về việc này, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Tài chính, cơ quan thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia.
Chủ trì phối hợp với các bộ ngành liên quan kiểm tra thông tin nêu trên.
Và đồng thời tăng cường đẩy mạnh công tác kiểm tra cũng như là xử lý nghiêm các vụ việc báo cáo Thủ tướng Chính phủ trong tháng 8 năm 2019.